Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng Cư Xeo Dùng, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Ải Nam, thị trấn Nông Trường Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Phan Khái Phù, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Xảo Hồ, thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Ngải Xeo Trinh, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Thu Phố, huyện Bắc Hà.
Tỉnh Lào Cai. Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Giàng Xeo Hàng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Máo Chóa Sủ, xã Tả Ngải Trồ, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.